Với sự vào cuộc quyết liệt của cả hệ thống chính trị, xã Sơn Lôi, tỉnh Vĩnh Phúc không còn là tâm điểm của dịch COVID-19.
Bằng nhiều giải pháp đồng bộ và đặc biệt là sự đồng thuận của người dân.
Địa phương này đã vượt qua giai đoạn khó khăn mà không có một ca tử vong nào sau hơn 20 ngày nỗ lực cách ly phòng dịch.
Những cuộc họp bàn phương án phòng chống dịch giữa lãnh đạo địa phương và Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 diễn ra không kể ngày đêm.
Với một xã có nhiều khó khăn về y tế dự phòng, bài toán đặt ra cho địa phương là phải huy động đầy đủ phương tiện trang thiết bị y tế sẵn sàng ứng phó khẩn cấp.
Vừa chống dịch, tuyên truyền nâng cao nhận thức, nhưng vẫn cố gắng tạo điều kiện cho người dân giữ sinh hoạt bình thường.
Để người dân yên tâm, không hoang mang khi cả xã Sơn Lôi phải cách ly.
phương án thông tinalaosacrofinailed org
Tốt. Chúng tôi thấy là phải kịp thời ban hành các cái quy định, các cái hướng dẫn. Đấy. Cái thứ hai nữa là phải đồng bộ vào cuộc của các cấp các ngành và sự phối hợp rất là nhịp nhàng. Cái thứ ba là mặt trận lòng dân rất là quan trọng. Theo Ban chỉ đạo phòng chống dịch, muốn chống dịch thành công phải chủ động nắm chắc thông tin.
Thực trạng tình hình trên từng địa bàn, nhận định diễn biến để quyết định các biện pháp chống dịch ở mức sớm hơn, cao hơn so với quy định.
Từ đó bố trí lực lượng khép kín khu vực cách ly.
Đạt được kết quả ngày hôm nay là cái sự vào cuộc rất tích cực và trách nhiệm của người dân xã Sơn Lôi đối với công tác phòng chống dịch bệnh.
Bằng nhiều biện pháp đồng bộ tổng thể, trong đó có một biện pháp là cách ly y tế toàn bộ xã Sơn Lôi để khoanh vùng dập dịch.
Bài học kinh nghiệm lớn nhất ở đây có nghĩa là phải có cái sự chỉ đạo sát sao của Đảng, các cấp ủy Đảng, chính quyền và huy động được toàn bộ các cái sức mạnh của cả hệ thống chính trị.
Và một cái điều đặc biệt quan trọng nhất đó là cái sự ủng hộ của người dân trong việc chung sức, chung lòng trong cái công tác phòng chống dịch.
Nếu không có cái sự chỉ đạo quyết liệt của Đảng, của chính quyền và sự ủng hộ của người dân thì rất là khó để có thể triển khai được các cái biện pháp phòng chống dịch và đi tới thành công.
Hai chốt cách ly trên địa bàn xã Sơn Lôi đã được dỡ bỏ ngay từ 0 giờ ngày 4 tháng 3.
Lực lượng an ninh khẩn trương giải phóng mặt bằng, trả lại không gian sinh hoạt cho người dân địa phương.
Khi cần, lực lượng này sẽ tiếp tục xung kích, chung tay cùng người dân, khoanh vùng, kịp thời ngăn ngừa dịch bệnh lây lan ra cộng đồng.